Không tắc đường, không tiếng còi xe, không tấp nập người mua kẻ bán và sáng mùng 1 Tết bỗng trở thành thời điểm được người dân Hà Nội đặc biệt đón chờ trong 365 ngày của năm.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi lại những khoảnh khắc đặc biệt về giao thông Hà Nội trong ngày mùng 1 Tết này.
Đường Phạm Hùng sáng mùng 1 Tết. Không còn cảnh ùn tắc, chen lấn, tiếng còi xe inh ỏi.
Thay vào đó là sự bình yên vắng lặng đến lạ thường.
Tại ngã tư vắng bóng các phương tiện đi lại.
Một hai phương tiện dừng đèn đỏ.
ngày thứ ba đường phạm hùng sáng mùa một tết
Cả các ngả đường đông đúc, chật chội.
Đường xá mùa Tết thì quá thông thoáng, đi lại thuận lợi, rất là tốt.
Mọi người đều mong muốn nó con đường thông thoáng như thế này thì đi lại thuận tiện, không khó khăn như những ngày thường.
So với ngày mùng 1 Tết thì như ở đây thì nó rất là vắng vẻ và quang đãng, là bà con đi lại là thuận tiện, nếu không có vấn đề gì là xảy ra ùn tắc.
Với lượng xe tham gia giao thông ngày mùng 1 Tết giảm đáng kể so với những ngày bình thường, không có nhiều thời điểm trong năm người dân được đi lại thông thoáng, thoải mái như thế này.
Dù giao thông trở nên bình yên hơn so với những ngày bình thường, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn duy trì lực lượng làm nhiệm vụ tại các ngã tư để đảm bảo tình hình an toàn giao thông cho người dân được đón Tết an lành.

Các chốt trọng điểm và các tuyến trọng điểm tuần tra trên tuyến để nắm tình hình và phục vụ nhân dân vui xuân.
Chúng tôi vẫn thực hiện trực 100% quân số đêm 30 và hôm nay là ngày mùng 1, lượng phương tiện thì nó cũng vắng hơn những ngày bình thường.
Nhưng chúng tôi vẫn đảm bảo vị trí và vẫn thực hiện các cái kế hoạch và vẫn tuần tra.
Lưu động trên các tuyến để đảm bảo cho người dân được vui chơi Tết và đảm bảo tuyệt đối để không xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Buổi sáng mùng 1 Tết, đường phố Hà Nội có những khoảnh khắc thanh vắng lạ thường. Không vội vã, không tấp nập, thay vào đó là sự nhẹ nhàng, bình yên.
Sáng mùng 1 Tết, nhịp đập của thủ đô dường như chậm hẳn lại.